Thì không biết người dân sẽ khó khăn như thế nào, thậm chí là nguy hiểm đến tính mạng. Ấm lòng, hình ảnh những người lính cõng người dân trên vai, mong các anh luôn an toàn để bảo vệ nhân dân, để là chỗ dựa vững chắc cho nhân dân.
Dù là những nơi khó khăn nguy hiểm, xã bị cô lập do mưa lũ, thì lực lượng công an vẫn có mặt và sát cánh cùng nhân dân.
Tỉnh Thừa Thiên Huế những ngày qua, tình trạng ngập lụt trên diện rộng.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang đã được huy động để di rời khẩn cấp người dân ra khỏi vùng ngập sâu.
Tinh thần trách nhiệm, nỗ lực vượt qua những khó khăn vất vả của lực lượng công an.
Đã để lại những hình ảnh đẹp chân quý đối với người dân và cộng đồng mạng.
Những việc làm cụ thể nhân lên sự tin yêu đối với những người lính.
Hành động có ý nghĩa hơn trăm lời nói, chiến sĩ công an mỗi ngày làm một việc tốt vì nhân dân.
Nhân văn, nhân ái, hết lòng phục vụ nhân dân. Càng trong thiên tai mưa lũ, tinh thần ấy lại càng phát huy.
Từ ngày tăng cường lực lượng công an về cơ sở, người dân lại càng cảm thấy yên tâm và an toàn.
Vì khi khó khăn.
Đã có lực lượng công an đồng hành, bảo vệ.
Mưa lớn tiếp tục xảy ra tại nhiều địa phương, lực lượng công an có mặt tại hiện trường các tuyến đường sạt lở.
Thông báo cho các phương tiện tìm vị trí dừng đỗ an toàn, thông báo lộ trình và phân luồng đầu các điểm vào khu vực sạt lở.
Cư dân mạng chia sẻ thông tin để cảnh báo người dân về các khu vực nguy hiểm đang sạt lở.
Hình ảnh người chiến sĩ công an giúp nhân dân trong nguy khó vẫn đang tiếp tục được cư dân mạng lan tỏa.
Cùng mong muốn.
Các chiến sĩ luôn được an toàn để bảo vệ nhân dân.